Tại huyện Đức Cơ, tỉnh Gia Lai, Ủy ban nhân dân tỉnh đã tổ chức lễ khánh thành quốc môn, cửa khẩu quốc tế Lệ Thanh.
Công trình do Ban Quản lý Khu Kinh tế tỉnh Gia Lai làm chủ đầu tư.
Quốc môn được thiết kế bằng những vật liệu hiện đại theo kiến trúc nhà rông.
Phát biểu tại lễ khánh thành, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Lê Hoài Trung nhấn mạnh.
Chính phủ hai nước Việt Nam Campuchia luôn khẳng định quyết tâm thúc đẩy hợp tác chặt chẽ.
Hiệu quả nhằm xây dựng, giữ gìn, bảo vệ đường biên giới Việt Nam Campuchia hòa bình, hữu nghị.
Hợp tác, phát triển và mang lại lợi ích thiết thực cho nhân dân khu vực biên giới của cả hai nước.
Việc khánh thành Quốc Môn, cửa khẩu quốc tế Lệ Thanh cùng công trình cột mốc biên giới 30.
Sẽ tạo thành một quần thể kiến trúc đẹp của khu vực cửa khẩu quốc tế Lệ Thanh.
Đây sẽ là điểm tham quan du lịch hấp dẫn với nhân dân cả nước và du khách quốc tế.